Thưa quý vị, vào ngày Dân số Thế giới 11 tháng 7 vừa qua,
Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương đã công bố kết quả sơ bộ.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm hai nghìn.
Theo đó, tính đến thời điểm 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Tổng dân số Việt Nam là gần 96.207.000 người.
Hiện tại Việt Nam là quốc gia đông dân thứ 15 trên thế giới.
Và thứ ba trong khu vực Đông Nam Á sau Indonesia và Philippines.
So với năm 2009, vị trí xếp hạng về quy mô dân số của Việt Nam.
Trong khu vực Đông Nam Á không thay đổi và giảm hai bậc so với các quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Với quy mô dân số như thế này, Việt Nam có những thuận lợi và thách thức gì?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần bình luận của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Và khách mời trong mục Tâm điểm ngay sau đây.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt 25 năm qua, công tác dân số kế hoạch hóa gia đình.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần to lớn.
Vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tốc độ gia tăng dân số được khống chế thành công.
Tuy nhiên, với những con số biết nói như chúng tôi vừa đề cập.
Việt Nam sẽ có những thuận lợi, nhưng đồng thời cũng còn rất nhiều áp lực.
Và thách thức cần phải đối mặt.
Và chúng tôi đã mời tới trường quay ông Mai Trung Sơn là Phó Vụ trưởng Vụ Quy mô Dân số.
Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình, Bộ Y tế.
Để cùng trao đổi với quý vị khán giả sâu hơn về vấn đề này.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn.
Ngay bây giờ thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta.
Hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Sau 10 năm kể từ năm 2009 đến nay, quy mô dân số Việt Nam tăng thêm 10,4 triệu người.
Dịch vụ dân số được mở rộng, chất lượng ngày càng cao.
Có nhiều tín hiệu tích cực ở nhiều mặt cả về quy mô, chất lượng dân số.
Đặc biệt có những thay đổi mạnh về cơ cấu dân số và phân bố dân cư.
Tạo ra những tiền đề thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của đất nước nhanh và bền vững.
Tuy nhiên, những lợi thế của cơ cấu dân số vàng mang lại chưa được khai thác tốt.
Bên cạnh đó, các vấn đề già hóa dân số, phân bổ dân số chưa hợp lý.
Quản lý dân cư phân tán vẫn còn tồn tại.
Công tác dân số là công tác vừa có tính cấp bách vừa là chiến lược lâu dài.
Với dân số vượt ngưỡng 96 triệu người trong bối cảnh tài nguyên thiên nhiên ngày càng cạn.
Biến đổi khí hậu ở mức khó lường, tốc độ tăng dân số tại các đô thị lớn.
Là những bài toán cần có những định hướng cụ thể để từng bước khắc phục và phát triển. Thưa ông có thể cho biết với quy mô dân số như vậy thì chúng ta có được những thuận lợi gì? Có thể nói là Việt Nam có cái quy mô dân số gần 100 triệu người, là một trong những cái thị trường rất là lớn, hấp dẫn đối với các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài. Chúng ta có một cái lực lượng lao động trẻ, dồi dào và tiếp tục tăng.
Thuận lợi cho cái việc mà tiếp thu các khoa công nghệ, kỹ thuật, rồi cơ hội chuyển dịch cái cơ cấu ngành nghề.
Qua cái di cư tạo động lực cho cái phát triển kinh tế xã hội.
Tỷ lệ mà dân số phụ thuộc, tức là cái nhóm dân số từ 0 đến 14 tuổi và trên 65 tuổi thì có giảm mạnh và.
Ngược lại thì cái số mà cái quy mô, cái tỷ lệ dân số mà ở trong độ tuổi lao động thì.
Tăng lên, nó gọi là dư lợi lớn trong cái cơ hội dân số vàng để mà cho tăng trưởng kinh tế. Thế.
Mặt khác thì do cái tỷ lệ mà 0 đến 14 tuổi giảm mạnh thì sẽ góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Bên cạnh những cái dư lợi rất là lớn khi mà quy mô dân số như vậy đem lại.
Chúng ta cũng phải đối mặt với rất nhiều thách thức.
Vậy thì ông có thể nói cụ thể hơn về những thách thức mà chúng ta phải đối mặt.
Cái thứ nhất là quy mô dân số của chúng ta tăng chậm.
Nhưng mà cái mức sinh là.
Rất là chênh lệch giữa các vùng miền.
Cái hai là cái quy mô dân số tăng nhanh ở một số cái khu đô thị lớn ấy và khu công nghiệp ấy.
Gây cái quá tải về hạ tầng, bất cập về an sinh xã hội.
Thậm chí là xuất hiện cái tình trạng là ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến phát triển bền vững.
Một cái nữa là cái nhóm dân số ở cái tuổi lao động ấy.
Mặc dù là đông và tiếp tục tăng.
Nhưng mà cái chất lượng rồi năng suất lao động là chưa cao.
Có sự chênh lệch giữa các vùng, các địa phương.
Về cái lực lượng lao động.
Tất cả những điều đó.
Nó đã là những cái thách thức nhưng mà chúng ta chưa có.
Những cái giải pháp đồng bộ để phát huy cái lợi thế của thời kỳ dân số vàng.
Và thích ứng với.
Già hóa dân số của Việt Nam.
Cái quy mô dân số lớn.
Thì cũng là một cái thách thức.
Lớn cho cái việc đảm bảo an ninh lương thực.
Các vấn đề về tài nguyên rồi bảo vệ môi trường.
Giáo dục đào tạo, chăm sóc.
Sức khỏe và các.
Bất cập khác trong an sinh xã hội.
Cái quy mô dân số của Việt Nam là vị thành niên thanh niên là rất lớn.
Cái lực lượng này thì trong cái bối cảnh là.
Khoa học công nghệ phát triển.
Rồi là cái cách mạng 4.0 mang lại nhiều các cái yếu tố tích cực.
Nhưng mà nó cũng.
Có những cái mặt tiêu cực, thậm chí là độc hại.
Cần phải được hạn chế.
Vậy thì ông có những cái kiến nghị như thế nào?
Để trong thời gian tới chúng ta có được những cái giải pháp phù hợp hơn.
Phải ưu tiên cho các công tác dân số, chăm sóc sức khỏe người dân.
Rồi là sự nghiệp giáo dục đào tạo.
Rồi văn hóa xã hội.
Nhằm nâng cao cái chất lượng dân số.
Bên cạnh đó thì cũng phải tăng cường huy động nguồn lực và phát triển thị trường cung ứng dịch vụ an sinh xã hội.
Đối với lại nhóm di cư.
Thì phải có những chính sách tạo điều kiện thuận lợi cho.
Người di cư là tiếp cận đầy đủ và công bằng với các dịch vụ xã hội cơ bản.
Vậy thì trong giai đoạn tới chúng ta sẽ có những mục tiêu và định.
Hướng như thế nào mang tính bước ngoặt.
Để có thể cải thiện được những vấn đề dân số và cũng như là nâng cao chất lượng dân số?
Chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Thực hiện cuộc vận động.
Vận động sinh ít con hơn ở vùng mức sinh cao.
Duy trì kết quả ở những vùng đạt được mức sinh thay thế.
Chúng ta phải rà soát nâng cao cái chất lượng quy hoạch các khu đô thị.
Khu công nghiệp, khu chế xuất.
Để chủ động chuẩn bị các điều kiện.
Để mà đảm bảo cái phân bố.
Cái dân số tương ứng phù hợp với sự phát triển kinh tế.
Đảm bảo an ninh quốc phòng.
Chính phủ cũng đã giao cho Bộ Y tế phối hợp với các bộ ngành.
Để xây dựng.
Và trình Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt cái đề án.
Là điều chỉnh mức sinh.
Giữa các vùng đối tượng đến 2030.
Chính phủ cũng có giao cho Bộ Y tế.
Xây dựng các cái đề án.
Rồi các cái kế hoạch.
Các cái chương trình tổng thể.
Để giải quyết tổng thể cái vấn đề.
Dân số theo cái hướng là.
Trọng tâm dân số phát triển để góp phần.
Xây dựng đất nước phát triển bền vững.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Đầu tư cho công tác dân số là đầu tư cho con người, đầu tư cho sự phát triển.
Hy vọng rằng với những hoạch định và chính sách mới được điều chỉnh phù hợp.
Thì chúng ta sẽ biến thách thức thành những thuận lợi.
Tiếp tục nâng cao chất lượng dân số.
Và tạo ra những bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.